Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, Công ty Cổ phần MMC và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam thời hạn 4 tháng về tội vi phạm quy định về ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Quy định tại điều 206 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 đối với.
Một. Trần Phương Bình, sinh năm 1959, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Nam Á, Đông Á.
Nguyễn Đức Tài, sinh năm 1968, nguyên giám đốc Sở giao dịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Ba. Phùng Ngọc Khánh, sinh năm 1963, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần MNC.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng vụ án và thu hồi tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 11 năm 2020, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử sơ thẩm vụ án Trần Phương Bình, nguyên.
Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Chủ tịch Hội đồng Tín dụng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB và các đồng phạm về tội.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, lợi dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản, gây thiệt hại cho DAB hơn 8.827 tỷ đồng.
Tiếp đó, ngày 14 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án Trần Phương Bình và các đồng phạm.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án mạng khiến ba người tử vong tại Phú Yên, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chủ trì phối hợp cùng Công an tỉnh Phú Yên.
Công an tp hcm và các phòng nghiệp vụ của Bộ Công an đã bắt giữ được Đoàn Minh Hải, chú tại tỉnh Phú Yên, là nghi phạm sát hại ba người trong gia đình vợ cũ.
Đã bỏ trốn vào tp hcm và đang tìm cách trốn sang Campuchia.
Trước đó Hải mua hung khí là dao và búa ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vào chiều ngày 28 tháng 5, Hải đến nhà nạn nhân bằng xe máy rồi sát hại bố mẹ vợ cũ.
Khi thấy vợ cũ của mình là Nguyễn Thị Dương đi vào, Hải tiếp tục tước đi mạng sống của nạn nhân.
Con gái của chị Dương và Hải là cháu Vân, 3 tuổi, ở cùng với mẹ và ông bà ngoại.
Sau khi gây án, Hải đã đưa cháu Vân gửi ở nhà ông bà nội ở khu phố Phú Hiệp 3.
Đến sáng ngày 29 tháng 5, người dân mới phát hiện thi thể các nạn nhân.
Sau 11 giờ phát hiện vụ án, lực lượng phối hợp đã nhanh.
Chóng truy tìm bắt giữ nghi can gây án, xác định nguyên nhân ban đầu được do là mâu thuẫn từ việc giành quyền nuôi con.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Quỳnh sinh năm 1990, trú tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Từ tháng 3 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Quỳnh đã dùng tài khoản cá nhân trên mạng xã hội Facebook để trao bán cua đồng.
Đối tượng chủ động liên hệ với khách hàng kèm lời hứa hẹn.
Nếu mua cua với số lượng lớn thì ngoài việc được hưởng giá ưu đãi.
Còn được nhường lại các mối hàng đã có để bán hàng và hưởng tranh lệch.
Quỳnh nhiều lần đóng giả là khách, gọi điện thoại đặt mua hàng chục cân cua để thuyết phục nạn nhân.
Khi nạn nhân sập bẫy, đối tượng yêu cầu chuyển toàn bộ tiền hàng cộng phí ship vào tài khoản của mình tại ngân hàng.
Đối tượng đã nhanh chóng dùng số tiền này để trả nợ và đánh bạc qua mạng.
Với thủ đoạn trên, Quỳnh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân trên địa bàn huyện Nam Sách.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Nam Sách tiếp tục điều tra làm rõ.
Đối tượng chuyên trộm thiết bị máy vi tính liên tỉnh vừa bị công an phường Nghĩa Chánh tp Quảng Ngãi bắt giữ.
Sau khi nhận được tin báo.
Xảy ra mất trộm hàng chục các màn hình, CPU, thanh ram các loại trị giá tài sản trên 115 triệu đồng.
Tại một cơ sở kinh doanh dịch vụ internet trên đường Lê Thanh Tôn.
Công an phường Nghĩa Chánh khẩn trương phối hợp lực lượng kỹ thuật hình sự.
Cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi khám nghiệm hiện trường điều tra vụ việc.
Qua đó đã làm rõ và bắt đối tượng là Võ Tuấn, 34 tuổi ở tỉnh Nghệ An.
Đang ở thành phố Đà Nẵng tiêu thụ tăng vật.
Cơ quan thi hành.
Án hình sự công an tỉnh An Giang vừa bắt giữ đối tượng Phan Kim Loan.
Trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, là đối tượng có lệnh truy nã về tội cướp tài sản.
Theo hồ sơ, vào khoảng tháng 3 năm 2016, Phan Kim Loan quen biết một người đàn ông qua mạng xã hội.
Và nhiều lần thuê nhà nghỉ để tâm sự.
Vào ngày 28 tháng 6 năm 2016, do không có tiền tiêu xài.
Loan đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của người đàn ông này.
Để thực hiện ý đồ, Loan thuê phòng của một nhà trọ.
Hẹn nạn nhân và cho nạn nhân dùng thuốc ngủ.
Chờ nạn nhân ngủ say, đối tượng lục xoát lấy giấy tờ tùy thân.
Điện thoại di động, tiền và xe máy rồi rời khỏi nhà trọ.
Vụ việc được Tòa án Nhân dân tp Long Xuyên đưa ra xét xử.
Và tuyên phạt Phan Kim Loan 3 năm tù giam.
Lúc này Loan đang nuôi con nhỏ nên được tại ngoại.
Trong lúc đang được tại ngoại để chờ chấp hành án thì Loan bỏ trốn khỏi địa phương.
Đối tượng sau đó bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Thưa quý vị, những năm gần đây, hoạt động của tội phạm mua bán người trên tuyến biên giới tỉnh Hà Giang.
Có những diễn biến phức tạp khó lường, ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị trật tự.
An toàn xã hội ở khu vực biên giới.
Các đối tượng hình thành đường dây có tổ chức và cấu kết với các đối tượng bên kia biên giới.
Với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt, được thực hiện dưới nhiều hình thức khác nhau.
Và để ngăn chặn, đẩy lùi đấu tranh thành công với loại tội phạm này.
Công an tỉnh Hà Giang chủ chốt là phòng cảnh sát hình sự đã xác lập đấu tranh nhiều chuyên án.
Và bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội mua bán người, giải cứu nhiều nạn nhân trở về an toàn.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Đối tượng Giàng Xeo Vứ, sinh năm 1996 tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang khởi tố về hành vi mua bán người.
Tại cơ quan công an, Vứ khai nhận vì hoàn cảnh khó khăn, thiếu tiền và bị kẻ xấu lợi dụng.
Vứ đã nghe theo và tìm các nạn nhân nữ lứa tuổi từ 16 đến 25 gạ gẫm đi làm ở biên giới.
Nhưng sau đó sẽ bán cho đầu mối bên Trung Quốc.
Vừa Thị Giang đã hai lần bị các đối tượng xấu bán sang Trung Quốc.
Cả hai lần.
Giang đều chạy trốn và được công an Hà Giang giải cứu.
Với cô gái người Mông sinh năm 2000 này, những ngày tháng bị bán sang nước bạn làm vợ luôn là nỗi ám ảnh.
Gia đình khó khăn quá, mong có tiền.
Chỉ vì tin lời người ta đi làm thuê mà hai lần liền em bị bán sang Trung Quốc.
Lần một em sang đó làm vợ một người đàn ông Trung Quốc và có một đứa con gái.
Nhưng không có giấy tờ tùy thân nên công an Trung Quốc bắt giữ và trao trả về Việt Nam.
Lần thứ hai em cũng vẫn bị bán sang làm vợ với giá 90.
Nhân dân tệ.
Khi có dịch Covid, công an Trung Quốc đã đi tuần tra, em mới được phát hiện và trao trả về.
Lúc về em đều được công an Việt Nam đón và trở về quê.
Từ đầu năm 2020 đến nay, Công an tỉnh Hà Giang đã phát hiện 28 đầu mối.
Khởi tố 20 vụ việc mua bán người với 39 bị can, đồng thời cũng đã giải cứu được 34 nạn nhân.
Theo đánh giá của cơ quan công an, thời gian tới, tình hình tội phạm mua bán người.
Vẫn còn có những diễn biến phức tạp với nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi.
Địa bàn Hà Giang cũng biết là một địa bàn miền núi.
Có đường biên giới kéo dài tiếp giáp với phía bên kia bên Trung Quốc.
Đồng bào thì trình độ nhận thức còn hạn chế.
Đặc biệt cái khó khăn nữa là cái nạn nhân.
Một số cái vụ án mua bán người chưa được giải cứu trở về.
Và trong cái đấu tranh còn nhiều cái còn phía bị hại là chưa xử cứu trở về rồi.
Còn một số cái đối tượng gây án xong đa phần là cấu kết với người bên kia Trung Quốc.
Sau khi là thực hiện hành vi phạm tội xong rồi các đối tượng trốn sang bên Trung Quốc.
Có những đối tượng mà chúng tôi phát hiện ra trốn bên kia hàng chục năm nay chưa về.
Để đấu tranh hiệu quả hơn nữa với tội phạm mua bán người.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp công tác công an.
Tăng cường các hình thức tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật tới nhân dân khu vực biên giới.
Bên cạnh đó, chủ động nắm chắc tình hình địa bàn, triển khai nghiệp vụ trong tuần tra kiểm soát.
Đấu tranh ngăn chặn kịp thời với các loại tội phạm, nhất là tội phạm mua bán người.
Thưa quý vị, những ngày qua mưa lớn diễn ra ở nhiều địa phương trên cả nước.
Gây tình trạng ngập úng thiệt hại rất lớn về người và tài sản.
Và mới đây, hai người dân bị kẹt giữa dòng nước xiết do bị nước cuốn trôi khi đi qua cầu.
Đã may mắn được lực lượng dân quân xã kịp thời cứu sống.
Vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể vào khoảng 16 h chiều ngày 29 tháng 5, ông Nguyễn Văn Hiếu, 41 tuổi.
Trú tại huyện Trơn Thành cùng một người đàn ông khoảng 40 tuổi đi hai xe máy.
Cùng qua một cây cầu dân sinh thuộc tổ 5 ấp Sóc Quả, xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản.
Thì bị dòng nước cuốn trôi cả người và xe.
May mắn là ông Hiếu đã bám được vào một thân cây cao su.
Người bạn đi cùng ông Hiếu thấy vậy đã cố gắng xuống để kéo bạn lên.
Nhưng cũng bị dòng nước chảy xiết cuốn đi và may mắn bám được vào một cây cao su giữa dòng nước xiết.
Khi nhận được tin báo có hai người bị nước cuốn trôi, ba dân quân của xã cùng người dân địa phương.
Đã nhanh chóng có mặt và đưa hai người đàn ông cùng chiếc xe máy bị nước quấn kéo lên bờ an toàn. Vâng.
Trong những ngày mưa lũ thì chúng tôi tiếp tục khuyến cáo người dân là cần phải cẩn trọng.
Khi đi qua các khu vực cầu có khe suối, địa hình dốc.
Tránh những tai nạn đuối nước có thể xảy ra.
Địa phương các vùng ngập lụt nên cắm các biển cảnh báo nguy hiểm ở các địa điểm thường xuyên bị ngập lụt.
Có dòng nước chảy xiết để người dân cảnh giác.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Trì, xã Bình Định, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Là đối tượng Ngô Văn Đức, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Vân Lôi, xã Bình Yên, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Cao 1m68 và có sẹo chấm cách 2,5 cm trên sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng Sầm Văn Đức sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xóm mới, xã Quang Yên, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bị công an quận Hà Đông, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.